chào mừng quý vị đến với bộ phim hồ chí minh
Những nỗ lực của họ đã góp phần tích cực giúp nông dân ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Bởi chưng bác mẹ tôi nghèo, cho nên tôi phải băm bèo thái khoai.
Câu ca dao ấy cứ ám ảnh và là khởi nguồn thôi thúc anh Nguyễn Như Lĩnh, xã Thụy Thanh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Mày mò và sáng chế những chiếc máy nhằm giảm sức lao động cho người nông dân.
Anh Lĩnh được người dân trong vùng gọi với cái tên trìu mến, kỹ sư chân đất.
Sinh ra ở nông thôn, hơn ai hết, Nguyễn Như Lĩnh hiểu được nỗi vất vả của người nông dân quê mình.
Sau khi xuất ngũ, anh trở về quê hương và lại tiếp tục cuộc sống của một nông dân chính hiệu.
Anh tâm sự.
Người nông dân vất vả quá và trăn trở phải làm gì để chính bản thân và những người dân quê mình bớt khổ.
Vốn liếng để anh Lĩnh vào cuộc nghiên cứu ban đầu chỉ là chút kiến thức về máy móc, điện tử khi còn là lính thông tin.
Giai đoạn 1999-2000, anh bắt tay vào mày mò, nghiên cứu và cho ra đời chiếc máy thái bèo đầu tiên trên thị trường miền Bắc.
Trong một giờ đồng hồ.
Chiếc máy có thể băm từ 2 đến 3 tạ bèo hoặc rau cỏ.
Tuy nhiên, phải đến năm 2005, sản phẩm này của anh mới được nhiều người biết đến.
Nó cũng xuất phát từ cái bản thân mình là nông dân, là người lao động.
Cho nên là mình thấm thía cái năng suất lao động cũng như là cái sức mình phải bỏ ra.
Thế nên là thấm thía cái đó thì mình tập trung vào nghiên cứu ra những cái sản phẩm mới.
Thế rồi cũng xuất phát từ cái thu nhập của cái người dân lao động là rất là khó khăn.
Cho nên là chính vì những cái lý do đó thì chúng tôi quyết tâm là nghiên cứu ra những cái sản phẩm mà nó có những cái ưu thế là làm sao chất lượng tốt, giá thành nó phù hợp.
Thế rồi là sử dụng là hiệu quả.
Từ chiếc máy thái bèo đầu tiên, đến nay anh Lĩnh đã sáng chế thêm nhiều loại máy khác như máy bơm nước.
Máy thái củ quả.
Máy tẽ ngô.
Máy tuốt lạc.
Mang nhãn hiệu Thiên Thuận.
Giá thành rẻ từ 1 đến 3 triệu đồng một chiếc.
Được người dân cả nước ưa chuộng.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất.
Anh Lĩnh đẩy mạnh ứng dụng công nghệ tự động hóa để giảm sức lao động cho người công nhân.
Như cái khung vừa rồi làm đấy là một người hàn một ngày chỉ được 20 sản phẩm thôi.
Đến bây giờ robot là một người có là đứng được hai chỉ đạo hai con robot.
Thì nó đạt tầm từ 100 120 sản phẩm.
Tức là nó gấp từ 5 đến 6 lần.
Sản phẩm tức là những cái so với những cái việc làm tay trước kia.
Cũng như cái máy làm trục này cũng thế.
tức là trước kia một người làm chỉ ngày ba mươi cái trục thôi
Chứ bây giờ một người có thể năng suất được tầm 180 chiếc thục.
Mà vẫn nhàn bình thường.
Mà độ chính xác nó quá cao.
Chúng tôi là phải tập trung vào từ cán bộ cho đến là nhân viên kỹ thuật là phải nghiên cứu.
Để như là chế tạo ra những cái bộ đồ gác.
Ứng dụng vào cái quy trình sản xuất cụ thể của doanh nghiệp.
Để mình sản xuất ra từng cái loại sản phẩm.
Máy nông nghiệp phục vụ cho nhân dân.
Mặc dù chưa một ngày học về cơ khí.
Nhưng anh Nguyễn Như Lĩnh đã sáng chế ra nhiều loại máy phục vụ sản xuất chăn nuôi.
Anh Lĩnh tâm niệm sẽ vẫn theo đuổi ước mơ của một kỹ sư chân đất.
Mang thuận lợi đến với nhà nông và giảm bớt sức lao động cho người nông dân.
Nếu như anh Nguyễn Như Lĩnh nghiên cứu sáng tạo những chiếc máy nông nghiệp.
Giảm sức lao động cho nông dân.
Thì nhân vật chúng tôi giới thiệu sau đây.
Lại luôn gắn bó với nông dân với mong muốn nâng cao thu nhập cho họ.
Bà đỡ của nông dân.
Người con của những cánh đồng.
Là những cái tên trìu mến mà nông dân nhiều tỉnh thành.
Trong đó có Thái Bình.
Đặt cho thương binh doanh nhân Trần Mạnh Báo.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Thái Bình Seed.
Ông Báo vẫn đùa nói.
Mình từ gốc rạ chui ra.
Ai hiểu cái khổ của nông dân hơn mình.
Với cái đói cồn cào khi giáp hạt.
Bởi thế, sau khi rời quân ngũ.
Dù có nhiều ưu đãi và lựa chọn.
Nhưng ông Báo vẫn quyết định gắn bó cả cuộc đời với người nông dân.
Dành trọn tâm huyết và sức cống hiến của mình.
Để những cánh đồng trên khắp các miền quê.
Ngày thêm chịu hạt.
Chọn một cái gì đó mà mình có thể làm.
Và rất may mắn là sau khi rời quân ngũ trở về.
Thì tôi đã về đây.
Để cho mình có một cái thể hiện cái mong muốn, cái ước vọng của mình.
Bằng cái hành động cụ thể đó là.
Chọn tạo sản xuất và cung ứng cái giống tốt cho nông dân.
Thông qua việc sử dụng giống tốt.
Thì người nông dân sẽ tăng thêm được cái thu nhập.
Rời quân ngũ, dù đã 26 tuổi.
Ông vẫn xin đi học với lứa học trò cấp 3 mới 14 tuổi.
Sau đó thi đỗ vào trường Đại học Nông nghiệp 1 Hà Nội.
Ra trường, ở cái tuổi không còn trẻ.
Ông bắt đầu lao vào nghiên cứu chọn tạo những bộ giống lúa năng suất tốt.
Chất lượng cao.
Là người mạnh dạn trong thực hiện nghị quyết số 10.
Về khoán sản phẩm trong nông nghiệp cách đây 30 năm.
Ông Báo nhận thấy.
Hai khâu chính cần đột phá trong mô hình sản xuất nông nghiệp.
Chính là giống và quyền tự chủ trên mảnh ruộng.
Vì thế, không chỉ nắm bắt thị trường nhanh.
Ông cùng các cộng sự của mình.
Say mê nghiên cứu, chọn tạo các giống lúa mới.
Có năng suất, chất lượng cao, cung cấp cho người nông dân.
Rất nhiều cán bộ hiện nay của Thái Bình Seed là cán bộ trẻ.
Và được Tổng giám đốc trực tiếp chỉ đạo, đào tạo và bồi dưỡng.
Và hiện nay thì đã đang một ngày càng đáp ứng rất là tốt.
Cho cái sự phát triển của Thái Bình Seed.
Thực hiện căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi người về thăm Thái Bình năm 1900.
Phải chọn giống tốt cho nông dân.
Ông Báo cùng các cộng sự của mình.
Nỗ lực nghiên cứu thành công bộ giống mới.
Góp phần quan trọng vào quá trình đổi mới cơ cấu cây trồng.
Và cơ cấu kinh tế nông nghiệp Việt Nam.
Dưới sự chèo lái của ông.
Thái Bình Seed đã trở thành doanh nghiệp hàng đầu.
Trong lĩnh vực giống cây trồng.
Là thành viên Hiệp hội Giống cây trồng châu Á Thái Bình Dương.
Chỉ khoảng 10 năm trở lại đây.
Trong số các giống lúa mà công ty chọn tạo.
Đã có 8 giống lúa do ông Báo là tác giả được khảo nghiệm.
Và công nhận là giống quốc gia.
Số giống bản quyền của công ty được công nhận là giống quốc gia.
Đã lên đến con số 15.
Công ty cung cấp lúa giống trong cả nước.
Với sản lượng trung bình 22.000 tấn.
Chiếm 20% lượng lúa giống cho cả nước.
Không chỉ nghiên cứu chọn lọc các giống lúa có năng suất cao.
Chất lượng gạo ngon.
Ông Báo cùng các cộng sự.
Còn dày công nghiên cứu các giống lúa mới.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chống chịu được hạn mặn.
Và kháng được nhiều bệnh như bệnh bạc lá, đạo ôn, khô vằn.
Việc nghiên cứu và cho ra đời các giống lúa chống chịu được sâu bệnh.
Sẽ giúp người nông dân.
Hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Góp phần bảo vệ môi trường. Chứ còn những vụ trước là ít nhất phải có 2 lần trở lên. Thế nhưng cái vụ này bây giờ chuẩn bị được thu, nếu theo thời gian này mà thời tiết như này khoảng từ 7 đến 10 ngày là chúng tôi sẽ thu hoạch. Thì có nghĩa chưa phải đeo bình ra đến cái ruộng, tức là bình bơm thuốc sâu ấy. Chắc chắn rằng là.
Giống BC15 kháng đạo ôn này là bà con không phải phun thuốc kháng đạo ôn, thì đây là một cái thành công lớn và nó giảm thiểu được cái thứ nhất là về công, ngày công.
Hai là về tiền mua thuốc.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta không phun thuốc.
Thì rõ ràng môi trường là được đảm bảo là tốt hơn.
Chất lượng gạo tôi khẳng định chắc chắn là sẽ tốt hơn.
Không những thế.
Mỗi năm công ty còn tiêu thụ hơn 20.000 tấn sản phẩm cho nông dân.
Ở các điểm liên kết và hỗ trợ xây dựng các công trình hạ tầng.
Để giải quyết bài toán được mùa mất giá cho nông dân.
Sản phẩm của người nông dân tham gia liên kết với công ty.
Luôn được mua với giá gấp 1,3 đến 1,5 lần so với giá thị trường cùng mặt hàng.
Nhiều hộ nông dân liên kết với công ty sản xuất giống lúa.
Có thể thu nhập trên 100 triệu đồng.
Nếu chỉ là một phép tính đơn giản.
Các giống lúa mang thương hiệu Thái Bình Seed.
Đã làm lợi cho nông dân cả nước hàng nghìn tỷ đồng.
Khi được tham gia vào cấy lúa giống.
Thì chúng tôi là thấy được hưởng rất là nhiều quyền lợi.
Đặc biệt là cái giá.
Cả được công ty là thu mua gấp từ 1,3 đến 1,5 lần.
Đối với thóc bình thường.
Bà con nông dân ở xã Bình Định vẫn nói đùa.
Đó là một giám đốc nông dân.
Bác thường xuyên về kiểm tra đồng ruộng.
Và thực tế với bà con nông dân.
Đưa các giống lúa tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất.
Thì là nó tương đối là khá, tăng cái năng suất.
Và tăng được cái sản lượng của mình lên.
Và những cái giống này nó có hai vấn đề.
Một là cái sản lượng tăng.
Và cái thứ hai là cái chất tăng được do cái chất lượng gạo.
Và khi bán là được cái giá cao hơn.
Có thể nói là so với trên 1 ha.
Thì bà con thu nhập thêm lên là từ 3 đến 4 triệu đồng.
Nặng tình với nông dân, thay bằng vui thú điền viên.
Thì hàng ngày, hàng giờ, ông Báo vẫn dầm mưa.
Dãi nắng trên đồng ruộng để gặp gỡ.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng, phản ánh của từng nông dân.
Nặng tình với đồng đội.
Nên trong quá trình tuyển dụng,
Công ty của ông luôn ưu tiên cho con liệt sĩ, thương binh nặng.
Con em bộ đội, con nông dân nghèo vượt khó.
Ngoài ra, ông còn tích cực tham gia các hoạt động xã hội.
Từ thiện, sẻ chia những mất mát thiệt thòi.
Đối với người nghèo, bất hạnh, các gia đình chính sách.
Trong 5 năm qua, Thái Bình Seed đã hỗ trợ đồng bào bị thiên tai.
Nông dân nghèo, đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Và từ thiện xã hội khoảng 35 tỷ đồng.
Phải nói là trong cái sự phát triển của Thái Bình Seed thì.
Không thể tách rời với lại cái công lao và đóng góp của đồng chí Trần Mạnh Báo.
Ông là người mà đã gắn bó 45 năm với lại xây dựng và phát triển của Thái Bình Seed.
Đây là một con người rất là cần cù.
Siêng năng, tâm huyết và đầy sáng tạo.
Ông là một doanh nhân nhưng mà cũng là một nhà khoa học.
Ông cũng đã tham gia trực tiếp vào công tác.
Nghiên cứu chọn tạo cái giống lúa mới.
Và đặc biệt là trong tất cả các hoạt động.
Từ nghiên cứu sản xuất và kinh doanh hạt giống.
Thì ông đều tâm huyết vì người dân.
Luôn luôn đảm bảo những cái chất lượng và phục vụ tốt nhất.
Cho người dân và cho các địa phương trong sản xuất nông nghiệp.
Và không chỉ là vì mỗi lợi ích.
Và bỏ qua những các cái trách nhiệm của mình.
Đối với sản xuất và đối với người dân.
Ở tuổi 70, lại là thương binh nặng, ông Báo có quyền nghỉ ngơi.
Nhưng niềm đam mê của ông vẫn chưa dừng lại.
Ông vẫn đi đến các cánh đồng ở khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Để về với nông dân.
Động lực lớn nhất với thương binh, doanh nhân Trần Mạnh Báo.
Là niềm vui của nông dân, bởi ông đã chọn vị trí đứng sau họ.
Làm bà đỡ âm thầm cho những mùa vàng bội thu.
Thưa quý vị và các bạn, anh Nguyễn Như Lĩnh và thương binh Trần Mạnh Báo.
Chỉ là hai trong số rất nhiều người.
Nặng lòng gắn bó với nông dân.
Những sáng tạo của họ đã giúp người nông dân bớt khổ.
Thoát dần cảnh bán mặt cho đất, bán lưng cho trời.
Họ cũng đã và đang góp phần thực hiện công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trang địa phương của truyền hình nhân dân.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình thực hiện.